Cơ quan Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố 67 bị can trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Buôn lậu, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, sản xuất hàng giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và nhận hối lộ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam liên quan đến công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House.
Theo kết luận điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị truy tố thêm 7 công chức hải quan.
Thuộc các đơn vị hải quan khác nhau tại tp hcm.
Ngoài ra trong vụ án này, 18 bị can là cán bộ, lãnh đạo của Cục Thuế tp Hcm cũng bị đề nghị truy tố.
Kết luận điều tra xác định công ty phát triển nhà Thủ Đức không được thực hiện việc kinh doanh hàng hóa linh kiện điện tử.
Nhưng vì hám lợi bất chấp quy định của pháp luật đã ký hợp thức hóa hợp đồng mua bán xuất khẩu linh kiện điện tử.
Nhận tiền theo chỉ định, lập hồ sơ đề nghị hoàn thuế trái quy định, giúp Trịnh Tiến Dũng là chủ mưu của vụ án hiện đã bỏ trốn.
Đang truy nã quốc tế, chiếm đoạt tiền của nhà nước trên 365 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng xác định các bị can đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhà nước hơn 538 tỷ đồng tiền thuế giá trị gia tăng.
Vận chuyển trái phép hơn 51 triệu đô la Mỹ, tương đương là 1.205 tỷ đồng từ Việt Nam ra nước ngoài.
Và 22 triệu đô la Mỹ, tương đương là 528 tỷ đồng.
Từ nước ngoài về Việt Nam, buôn lậu hàng hóa trị giá 2,8 tỷ đồng, nhận hối lộ 7,4 tỷ đồng, sản xuất buôn bán hàng giả trị giá chín.